Nhân dịp Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng được Quốc hội khóa 14 bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nhiều hãng truyền thông quốc tế đã phản ánh đậm nét về sự kiện này.
Các hãng thông tấn thế giới dẫn lời nhiều nguyên thủ quốc gia tin tưởng rằng nhận thêm cương vị mới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ hoàn thành những nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân Việt Nam giao phó, tiếp tục đưa Việt Nam khẳng định vị thế trên trường quốc tế.
Tân Hoa Xã trích dẫn chia sẻ của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sau lễ tuyên thệ nhậm chức.
Tôi mừng vì được Quốc hội và nhân dân tin cậy, yêu mến giao nhiệm vụ, lo là làm thế nào hoàn thành tốt nhất trọng trách của mình trước đất nước.
Tân Hoa Xã cũng cho biết, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đã gửi điện chúc mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được bầu giữ cương vị Chủ tịch nước.
Hãng tin Prensa Latina cũng phản ánh đậm nét sự kiện Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước thông qua hình thức bỏ phiếu kín.
Tuân thủ hiến pháp Việt Nam, quy định của Quốc hội và nghị quyết của Hội nghị Trung mương 8.
Hãng tin cũng cho biết, Bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba Raúl Castro Ruz, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba Miguel Díaz Canel Bermúdez đã gửi điện mừng tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Cùng ngày, hãng tin TASS của Nga đã dẫn điện mừng của Tổng thống Vladimir Putin tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trong bức điện, Tổng thống Putin nhấn mạnh, kết quả bỏ phiếu của Quốc hội Việt Nam chứng tỏ uy tín cao của đồng chí Nguyễn Phú Trọng trong những năm công tác trên các cương vị cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời là sự ghi nhận công lao của đồng chí trong việc giải quyết các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và củng cố vị thế đối ngoại của Việt Nam.
Tổng thống Putin đã nhắc tới cuộc gặp với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng diễn ra vào tháng trước tại thành phố Sochi trong khuôn khổ chuyến công du của Tổng Bí thư tới Nga.
Ông Putin cũng bày tỏ sự tin tưởng rằng hai nước sẽ củng cố mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Nhiều hãng tin lớn trên thế giới như AFP Pháp, Reuters Anh, Washington Post Mỹ, Kyodo Nhật Bản, New Straits Times Singapore cũng đã phản ánh đậm nét sự kiện Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước.
AFP dẫn lời các chuyên gia cho rằng, sau khi giữ cương vị mới, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ tiếp tục duy trì chiến dịch chống tham nhũng hiện nay.
Các cơ quan truyền thông quốc tế lớn khác cũng đăng tải tiểu sử và thành tựu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.